Ngày 18 tháng 6 tại thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, công ty đường ống khí Nam Côn Sơn, công ty vận chuyển khí Đông Nam Bộ phối hợp với Ủy ban nhân dân phường Kim Dinh đã tổ chức chương trình truyền thông bảo đảm an ninh an toàn đường ống dẫn khí năm 2019 cho hơn 100 hộ dân sống gần khu vực đường ống dẫn khí đi qua.
Hệ thống các đường ống dẫn khí do công ty đường ống khí Nam Côn Sơn, công ty vận chuyển khí Đông Nam Bộ quản lý đều là những công trình trọng điểm quốc gia, cung cấp nguyên nhiên liệu cho các nhà máy điện, đạm trong khu vực.
Việc bảo đảm an ninh an toàn cho hệ thống vận chuyển khí từ các mỏ ngoài khơi vào đất liền có ý nghĩa rất quan trọng. Kể từ khi đưa vào khai thác đến nay, hệ thống đường ống dẫn khí từ các mỏ ngoài khơi vào đất liền ở nước ta chưa để xảy ra bất kỳ sự cố nào.
Tuy nhiên, theo kinh nghiệm của thế giới, các sự cố đối với đường ống dẫn khí đều rất phức tạp, khó khắc phục.
Tại chương trình truyền thông, các đại biểu đã được giới thiệu chi tiết về hệ thống đường ống dẫn khí từ ngoài khơi biển Vũng Tàu vào đất liền, nhận diện các nguy cơ rủi ro và giải pháp bảo vệ an ninh, an toàn đường ống, phổ biến các văn bản pháp luật, quy định về bảo vệ an ninh, an toàn đường ống khí trên biển và trên đất liền.